Thưa quý vị, khu vực ngoài đê ở hai bên bờ sông Hồng, đoạn chạy qua địa bàn thành phố Hà Nội hiện có gần 1 triệu dân sinh sống, kéo dài từ huyện Phúc Thọ đến Phú Xuyên.
Trong khi quy hoạch phân khu sông Hồng chưa được triển khai, nhiều điểm người dân sinh sống ổn định phía ngoài đê đang gặp nhiều khó khăn trong việc xây dựng nhà cửa, ổn định cuộc sống.
Chúng tôi cũng phải nói thêm về quy hoạch chung phát triển thủ đô đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt từ năm 2000.
Tuy nhiên cho đến nay thì thành phố chưa hoàn thành quy hoạch phân khu sông Hồng. Vướng mắc chính là phân khu hai bên bờ sông Hồng sẽ là gắn như thế nào với phương án thoát lũ.
Vì vậy, việc sử dụng đất ven bãi sông Hồng còn gặp nhiều khó khăn và vướng mắc. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Gia đình ông Lê Văn Vinh, thường trú tại số 23, ngõ 152, phố Thùy Lĩnh, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, có 8 nhân khẩu với 3 thế hệ, 3 cặp gia đình cùng chung sống trong một ngôi nhà rộng 40 m2.
Bình quân mỗi khẩu chỉ có 5 mét vuông chỗ ở và sinh hoạt, chỉ bằng 1/3 số diện tích chỗ ở tối thiểu cho một nhân khẩu. Điều này đã và đang mang đến nhiều sự bất tiện trong sinh hoạt.
Người con trai thứ hai của ông đã 30 tuổi, mặc dù muốn lập gia đình để ổn định làm ăn.
Nhưng do không có chỗ nên đành phải lùi thời gian tổ chức đám cưới. Con tức là cháu thứ hai của tôi là đến tháng 8 này là xây dựng gia đình, mà bây giờ hiện có 40 mét vuông mà 7 hộ ở, 7 người ở thì không đủ điều kiện để đáp ứng cho cháu thành thân để cho nó thoải mái cái tư.
Còn đây là ngôi nhà của gia đình ông Phạm Văn Kỳ, ngõ 95, phố Thùy Lĩnh, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai.
Ngôi nhà xây dựng từ năm 1981, trải qua 40 năm đã xuống cấp trầm trọng, tường nứt, ngòi vỡ, trời mưa nước tràn vào tận giường ngủ.
Tuy nhiên, khi đi xin giấy phép xây dựng thì ông chỉ nhận được cái lắc đầu của chính quyền các cấp.
Nhà cửa thì nói chung là nó rất là chật chội, về sinh hoạt thì nó khó khăn đấy.
Xây nhà 40 năm nay thì nó tróc lở hết tất cả và sập sệ, lứt hết xung quanh rồi.
Muốn xây lại cái diện tích của cái nhà này, phạm vi lên 2 tầng để lấy chỗ phòng ở và sinh hoạt.
Mong muốn được các cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết sớm và trả lời cho nhân dân các cái thông tin liên quan đến quy hoạch.
Đến việc cấp phép xây dựng để nhân dân có cái điều kiện mà lo liệu cái cuộc sống của mình.
Trong đó có cái việc là chia tách các thửa đất cho các con và xin phép xây dựng khi mà cái nhu cầu nhà ở nó tăng lên.
Chỉ tính riêng trong quận Hoàng Mai, khu vực ngoài đê sông Hồng có trên 1.500 hộ được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Các hộ này đã đóng thuế sử dụng đất đầy đủ trong nhiều năm qua.
Nhưng theo quyết định 20 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thì họ chỉ được phép xem xét.
Cải tạo sửa chữa trên cơ sở giữ nguyên quy mô công trình hiện trạng, không làm thay đổi vị trí, diện tích xây dựng.
Điều này đã và đang ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân vì nhu cầu mở rộng diện tích, quy mô.
Và xây dựng mới chỗ ở của người dân là rất lớn.
Vâng thưa quý vị, qua clip vừa rồi chúng ta có thể thấy những ngôi nhà đã sập sệ, xuống cấp.
Đến mức không thể sửa chữa vì khi động vào nó có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Cuộc sống của nhiều người dân gặp rất nhiều khó khăn và mong muốn lớn nhất của họ đến thời điểm này.
Là được chính quyền xem xét cho xây dựng lại nhà cửa để có chỗ ở an toàn.
Để tháo gỡ khó khăn cho người dân, thành phố Hà Nội đã có công văn số 1593 nêu rõ các quan.
Về cấp phép xây dựng chưa rõ ràng do thiếu quy hoạch phòng chống lũ dẫn đến gây khó khăn.
Cho các cấp chính quyền thành phố trong công tác quản lý đất đai, trật tự xây dựng.
Cần sớm lập, phê duyệt và triển khai quy hoạch hành lang thoát lũ sông Hồng.
Qua đó tạo điều kiện tháo gỡ khó khăn cho người dân khu vực ngoài đê.
Riêng trên địa bàn thành phố Hà Nội có trên 339.000 người sống trong 64 khu dân cư ngoài đê.
Các hộ này không nằm trong khu vực sạt lở nguy hiểm, không thuộc diện phải di rời.
Nhu cầu về cải tạo xây dựng mới rất cao.
Cử tri và người dân cũng đã nhiều lần kiến nghị phản ánh về nội dung này.
Quận Hoàng Mai và thành phố Hà Nội cũng không ít lần gửi công văn đề nghị tháo gỡ những nút thắt.
Để cấp phép xây dựng cho người dân.
Ở khu vực này thì quận Hoàng Mai đã có rất nhiều văn bản để gửi cho Sở Xây dựng.
Cũng như báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Khu vực ngoài bãi thì hiện nay thành phố đang giao cho viện quy hoạch.
Cũng như là Sở Quy hoạch Kiến trúc để nghiên cứu.
Cũng lập một cái dự án tổng thể về quy hoạch vùng ngoài vùng bãi.
Nhưng hiện nay thì cũng chưa được phê duyệt.
Và đối với cái quy hoạch thoát lũ 257 được Thủ tướng phê duyệt trước đây.
Thì hiện nay thì cũng nằm trong hành lang.
Trong trên địa bàn quận Hoàng Mai thì cũng nằm trong cái hành lang theo cái phê duyệt đó.
Và hiện nay thì căn cứ cái quy hoạch đó thì cũng chưa được triển khai thực hiện.
Gần đây nhất ngày 27 tháng 6 tại hội nghị Hà Nội 2000.
Hợp tác đầu tư và phát triển do Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.

Thành phố Hà Nội tổ chức.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ cũng nhắc đến tầm quan trọng.
Của các quy hoạch phân khu, trong đó có phân khu sông Hồng.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chịu trách nhiệm lập và phê duyệt.
Và trong khi chờ đợi cái việc điều chỉnh các cái quy hoạch chung của thủ đô.
Thì Hà Nội quyết tâm phấn đấu sẽ phủ đầy các cái quy hoạch phân khu.
Đặc biệt là các cái quy hoạch phân khu sông Hồng, sông Nhuệ và sông Đáy.
Nếu chúng ta làm tốt được các cái quy hoạch phân khu này.
Và cái điều này phát triển phụ thuộc rất nhiều với đồng chí Bộ trưởng.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn ở đây.
Bởi vì nếu mà muốn làm được các quy hoạch phân khu này.
Thì phải xác định được cái quy hoạch về thoát lũ.
Và nếu chúng ta có làm tốt được các quy hoạch phân khu này.
Thì kỳ tích mới có thể làm nên kỳ tích sông Hồng.
Báo cáo đồng chí Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.

Không chỉ việc cấp phép xây dựng nhà ở cho người dân.
Mà việc cải tạo, chỉnh trang, xây mới các trường học, hạ tầng giao thông.
Các công trình công cộng phục vụ nhân dân khu vực ngoài đê sông Hồng.
Cũng đang gặp rất nhiều khó khăn do quy hoạch về hành lang thoát lũ chưa được phê duyệt.
Đây là vấn đề hết sức bức thiết, đòi hỏi công tác phối hợp chặt chẽ.
Của thành phố Hà Nội cùng các bộ ngành có trách nhiệm.